Nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 12 huyện miền núi Sơn Tây xác định ưu tiên các giải pháp đầu tư, phát triển giáo dục, hạn chế tình trạng học sinh bỏ học.
Sau đại hội, ngành giáo dục đã hiện thực hóa chế độ chính sách cho học sinh là người dân tộc thiểu số, các chính sách cấp gạo cho học sinh, cấp đồ dùng, tiền hỗ trợ học tập, chi phí sinh hoạt được áp dụng cho trên 5.000 lượt học sinh năm học
Ngành giáo dục cũng đã hỗ trợ gạo cho trên 2.000 học sinh vùng sạt lở. Theo.
Nghị quyết 116 của tỉnh Quảng Ngãi cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn.
Các chương trình, mô hình khuyến học hướng đến mục tiêu nâng cao chất lượng giáo dục cũng được lồng ghép ở các bậc học.
Nếu như năm 2015, mức đầu tư hơn 7,5 tỷ đồng, thì ngay trong năm đầu nghị quyết, mức đầu tư cho ngành giáo dục của Sơn Tây tăng 45% ở mức 12,5 tỷ đồng.